Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự, do sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài chính ngân sách tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã này vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt giữ về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, mặc dù quy hoạch kế hoạch sử dụng đất tại xã Thạch Bằng hàng năm thực hiện không hết, tồn đọng nhiều, nhưng vẫn tiếp tục xây dựng quy hoạch mới.
Các điểm quy hoạch này chưa đưa ra đấu giá đất mà thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất, giao đất ở không có trong kế hoạch sử dụng đất được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhiều hộ gia đình, cá nhân không có hộ khẩu tại xã Thạch Bằng.
Từ tháng 1 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã họp để xem xét thi hành kỷ luật ông Phan Đình Cương với hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp ba đối tượng Đoàn Hoàng Nam, Võ Trần Trung Nam và Nguyễn Tiến Công.
Đồng thời tiếp nhận đầu thú đối với Nguyễn Duy Quyền cùng chú tại thị xã Phước Long để điều tra làm rõ về vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 6, người dân địa phương phát hiện hai.
Nhóm thanh niên hỗn chiến đã khiến Nguyễn Hoàng Tâm tử vong tại chỗ.
Phùng Minh Mẫn cùng chú tại thị xã Phước Long bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tra, truy xét các đối tượng.
Qua điều tra xác định, Mẫn chạy xe máy chở Tân, khi đến đoạn thuộc khu phố Phước Sơn thì bị bốn thanh niên chạy cùng chiều vượt lên chặn xe tấn công.
Lực lượng công an xác định bốn đối tượng này là những nghi can trực tiếp liên quan đến vụ án mạng này.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an thành phố Vị Thanh đã bắt quả tang 17 đối tượng nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke trên địa bàn.
Cơ quan công an đã bắt quả tang 17 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy tại các phòng hát, đồng thời thu giữ nhiều đĩa, ly thủy tinh chứa các chất nghi là ma túy.
công an công an đã bắt quả tàng mười bảy đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy tại các phòng hát đồng thời thu giữ nhiều đĩa ly thủy tinh chứ góp chất nghi là ma túy
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên hút thuốc lá điện tử hiện nay có xu hướng gia tăng và thậm chí đã trở thành trào lưu đối với một bộ phận giới trẻ.
Điều đáng lo ngại là trong một số thuốc lá điện tử lại có chất.
Ma túy gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe con người và gây nghiện ma túy.
Phóng sự ngay sau đây sẽ phản ánh tới quý vị và các bạn về vấn đề này.
Đây là một thiếu niên 16 tuổi ở thành phố Bắc Giang.
Chỉ vì thiếu hiểu biết và nghe theo lời rụ rỗ của bạn mà đã thử hút thuốc lá điện tử khiến bị sốc thuốc, gây co giật, bất tỉnh.

Còn đây là một thiếu niên 16 tuổi trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, vừa bị công an thành phố Bắc Giang bắt giữ về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, được ngụy trang trong thuốc lá điện tử trong tháng 4 vừa qua.
Cơ quan công an đã thu giữ một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy, 11 bóp thuốc lá điện tử và một số vật dụng phương tiện có liên quan.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy.
Kết quả giám định cho thấy có 10 pot thuốc lá điện tử đều có ma túy.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử có tẩm chất ma túy, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe con người, tác động tiêu cực đến hệ thần kinh, hành vi tâm lý và gây nên tình trạng nghiện ma túy cho người dùng.
kết quả giám định cho thấy có mười pot thuốc lá đệ tử đều có ma túy

việc hút thuốc lá đệ tử có chứa chất kích thích gây nên hậu quả như trên
Việc hút thuốc lá điện tử có chứa chất kích thích gây nên hậu quả như trên.
Đang là vấn đề báo động. Việc phòng ngừa ngăn chặn tình trạng mua bán sử dụng thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy.
Đang là vấn đề cần phải hành động ngay lúc này để bảo vệ sức khỏe của mỗi người dân, nhất là các thanh thiếu niên hiện nay.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Mang theo hung khí gây rối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào chiều nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết kết quả công tác đấu tranh với loại hình tội phạm này trên năm 2022 và 6 tháng đầu năm 2023.
Trong năm 2022 và 6 tháng đầu năm 2023, Công an thành phố Hà Nội đã điều tra xử lý 99 vụ.
Trong đó 1.427 đối tượng có hành vi tụ tập điều khiển xe máy thành đoàn, mang theo hung khí, gây dối trật tự công cộng.
Xử lý hình sự 776 đối tượng, xử phạt hành chính.
Tại hội nghị, các tham luận đã chỉ rõ đa số các đối tượng có tuổi đời khá trẻ, có không ít đối tượng dưới 16 tuổi.
Đa số các vụ việc, các đối tượng sau khi có mâu thuẫn đều lên mạng xã hội để liên lạc, lôi kéo nhau để sử dụng vũ lực giải quyết.
Thời gian tới, Công an thành phố tiếp tục triển khai thực hiện các chuyên đề kế hoạch, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm.
Đặc biệt là vào các dịp cuối tuần cũng như nghỉ lễ, phát hiện, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác tăng cường công tác tuyên truyền đến các đối tượng là thanh thiếu niên, nâng cao nhận thức pháp luật.
Thông tin tại tỉnh Lâm Đồng, ngay sau hai vụ sạt lở làm cho ba người thiệt mạng.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản hỏa tốc chỉ đạo các cơ quan đơn vị, địa phương thuộc tỉnh khẩn trương thực hiện công tác phòng chống sạt lở.
Và đảm bảo an toàn lao động trong thi công các công trình dự án trên địa bàn.
Các cơ quan chủ đầu tư, đơn vị thi công khẩn trương rà soát.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn lao động, nhất là các dự án công trình thi công tại các vị trí có nguy cơ sạt lở đất.
thi công máy đứng có độ dốc lớn, tổ chức kiểm tra các công trình dự án trong quá trình thi công.
Và các khu vực dân cư sinh sống tại khu vực đồi dốc, ta lui có nguy cơ sạt lở cao, khu vực trũng thấp.
Kịp thời phát hiện và yêu cầu chủ đầu tư, đơn vị thi công dừng thi công các công trình, dự án có nguy cơ mất an toàn lao động.
Trước đó vào ngày 17 tháng 6, trong quá trình thi công công trình nâng cấp mở rộng đèo Pren.
Một khối đất cao 6 mét dài khoảng 20 mét sạt lở, đè và lấp người khiến cho hai công nhân thiệt mạng.
Mưa lớn đã gây ngập lụt, sạt lở nhiều nơi trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Làm căn nhà của một gia đình bị đất sạt lở vùi lấp khiến hai vợ chồng thương vong.
Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Vừa khởi tố ba bị can về tội cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thanh Huy, sinh năm 1994, cư trú ấp Mỹ Hòa, xã Phước Lập, huyện Tân Phước.
Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 2007, cư trú ấp Ngãi Thuận, xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành.
Và Nguyễn Gia Bảo, sinh năm 2004, cư trú ấp Long Mỹ, xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo hồ sơ điều tra, trước đó vào ngày 30 tháng 3, Nguyễn Thanh Huy đã thực hiện hành vi cướp giật.
Một sợi dây chuyền trị giá khoảng 7 triệu đồng của một phụ nữ ở ấp 2.
Xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Huy bị người thân của người phụ nữ này bắt giữ cùng tang vật.
Giao công an huyện Châu Thành để điều tra, xử lý.
Và cũng trong ngày 30 tháng 3, tại ấp Ngãi Thuận, xã Thân Cửu Nghĩa, Nguyễn Hoàng Nam và Nguyễn Gia Bảo.
Đã thực hiện hành vi cướp một xe mô tô của anh Nguyễn Tấn Lợi, sinh năm 2004.
Cư trú ấp Thân Bình, xã Thân Cửu Nghĩa nên bị công an huyện Châu Thành bắt giữ.
Và khởi tố về tội cướp tài sản.
Thời gian gần đây xuất hiện tình trạng tội phạm lợi dụng tuyến đường hàng không.
Để vận chuyển ma túy từ các nước thuộc châu Âu về tp Hcm tiêu thụ có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Công an tp Hcm đã chủ động các phương án đấu tranh triệt phá, bắt giữ.
Xóa sổ các đường dây vận chuyển ma túy qua đường hàng không, thu giữ số lượng lớn ma túy các loại.
Thông qua công tác soi chiếu hàng hóa thường nhật.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện lô hàng hóa khoảng 60 kg.
Gồm 4 vali của các tiếp viên hàng không có nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện trong bốn vali, ngoài các vật dụng cá nhân.
Có tổng cộng 327 tuyếp kem đánh răng chưa mở nắp, nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Mỗi tuýp được đựng trong một hộp giấy riêng lẻ và 17 chai nước súc miệng.
Tiến hành kiểm tra bên trong các tuyếp kem đánh răng nêu trên, phát hiện có 157 tuyếp chứa.

tiến hành kiểm tra bình thường tổng cộng ba trăm mười bảy tiết kem đánh răng chưa mở nắp như nhóm hiệu khác nhau
tiến hành kiểm tra bình thường tổng cộng ba trăm mười bảy tiết kem đánh răng chưa mở nắp như nhóm hiệu khác nhau
và tổng cộng ba trăm hai mươi bảy tiết kem đánh răng chưa mở nắp như nhóm hiệu khác nhau
Hải quan cũng đã phối hợp với lại công an Thành phố Hồ Chí Minh và chúng tôi đã chuyển giao kể cả tang vật, kể cả các đối tượng này cho cơ quan công an để tiến hành.

khẩn trương điều tra chư xét làm rõ bản chất vụ án nguồn gốc số ma túy thu dự
Khẩn trương điều tra truy xét, làm rõ bản chất vụ án, nguồn gốc số ma túy thu giữ.
Để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy.
Định. Giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành.
Phố tập trung lực lượng các điều tra viên trinh sát giỏi thiện chiến của các đơn vị nghiệp vụ.
Công an quận huyện và thành phố Thủ Đức tập trung thực hiện sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra truy xét toàn bộ đường dây vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Phát hiện vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Xác định là có một người đàn ông ở nước ngoài liên lạc với các tiếp viên để nhờ gửi hàng hóa.
Việt Nam bằng con đường xách tay. Các tiếp viên đã mất cảnh giác và xách các hàng hóa về Việt Nam.
Trên chuyến bay VN10 ngày 16 tháng 3 năm.
Việc xác định như thế, đến ngày 22 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí.
Mình đã xác định các tiếp viên không đủ căn cứ để khởi tố xử lý các tiếp viên nên đã ra quyết định.
Trả tự do đối với bốn tiếp viên này. Với quyết tâm chính trị cao nhất.
Công an tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ điều tra mở rộng vụ án để xử.
Lý nghiêm triệt để, khách quan toàn diện, không bỏ lọt tội phạm và không làm oan người vô tội.
Ngoài việc trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Minh đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy và tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra truy xét vụ án.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay ngày 19 tháng 6, tại khu vực trường tiểu học Trần Quốc Toản thuộc.
Ấp Vĩ Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Đối tượng đang vận chuyển hàng từ hướng Campuchia về Việt Nam. Tổ công tác tiến hành kiểm tra và.
Truy đuổi phát hiện và bắt giữ đối tượng tên Nguyễn Khánh Duy, trú tại thành phố Châu Đốc.
Tỉnh An Giang. Ba đối tượng còn lại lợi dụng đêm tối bỏ lại hàng hóa và chạy về phía Campuchia.
Qua lời khai ban đầu, đối tượng khai nhận đối tượng vận chuyển hàng từ Campuchia về Việt Nam với.
Tiền công là 100.000 đồng. Qua kiểm tra phát hiện gần đó có phát hiện ba kiện hàng bên trong có chứa.
Ba cục nóng và ba cục lạnh máy điều hòa không rõ nhãn hiệu, tổng trị giá tăng vật là 30 triệu đồng.
Ubnd huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với.
Ông Bùi Văn Luyến, chủ trại chăn nuôi heo Lưu Luyến, đóng tại thôn Hà Lâm, xã Quốc Oai.
Huyện Đạ Tẻ với số tiền là 39 triệu đồng về các hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Trước đó, từ phản ánh của dư luận về tình trạng trại chăn nuôi heo lưu luyến gây ô nhiễm môi.
Trường ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân địa phương, UBND huyện Đạ Tẻ đã chỉ.
Đạo thành lập đoàn liên ngành tiến hành kiểm tra xử lý các vi phạm liên quan. Kết quả trại chăn.
Nuôi heo trên không lưu trữ, cập nhật đầy đủ hồ sơ về quá trình hoạt động chăn nuôi, sử dụng thức.
Ăn chăn nuôi, thuốc thú y, vaccine và các thông tin liên quan khác để đảm bảo truy xuất nguồn gốc.
Không thực hiện kê khai chăn nuôi, không có giấy phép môi trường theo quy định.
Ubnd huyện Đạ Tẻ đã xử phạt ông Bùi Văn Luyến số tiền 39 triệu đồng, đồng thời đình chỉ hoạt.
Động trại chăn nuôi heo 4 tháng 15 ngày, buộc ông Bùi Văn Luyến di rời dự án trại chăn nuôi heo này.
Đến địa điểm phù hợp với quy hoạch, phân vùng bảo vệ môi trường, khả năng chịu tải của môi trường. Đấy. Đây
Được cấp có thẩm quyền phê duyệt. Thưa quý vị, tình trạng nổ bình ga mini đã nhiều lần được chúng.
Tôi cảnh báo trong các chương trình đã phát sóng, nhưng những vụ tai nạn xuất phát từ bình ga mini vẫn.
Xảy ra. Và mới đây nhất là tại Bình Phước, một bé gái 5 tuổi đã bị tai nạn nghiêm trọng cũng do.
Bình ga mini phát nổ. Vụ việc tiếp tục là hồi chuông cảnh báo bởi dù biết không đảm bảo an toàn do.
Tái sử dụng nhiều lần, thế nhưng rất nhiều người dân vì lợi nhuận hay sự tiện lợi mà vẫn chủ quan tái.
Sử dụng nhiều lần bình ga mini. Khi bé gái 5 tuổi ở Bình Phước được đưa vào viện, các bác sĩ ghi nhận.
Vết thương xuyên thấu sọ từ đỉnh đầu xuống vùng chẩm, dập xuất huyết não, đồng thời có rất nhiều.
Mảnh xương sọ nhỏ trong nhu mô não. Gia đình bé gái cho hay, bé đang chơi phía sau nhà thì bất ngờ.
Nghe tiếng nổ lớn. Tại hiện trường, người nhà phát hiện bé nằm dưới đất cùng vết thương ở đầu đang.
Chảy máu, cạnh bên là bình ga mini đã nổ. Trước đó, tháng 4 năm 2023, tại Đắk Lắk, một gia đình tổ.
Chức ăn lẩu thì bình ga mini bất ngờ phát nổ, hậu quả 7 người bị bỏng ở nhiều vị trí trên cơ thể.
Phải nhập viện cấp cứu.
Chỉ bụp một phát, nghe tiếng bụp một phát.
Là cháy lửa lên là bắt đầu là cả nhà toán loạn là chạy thôi chứ còn không biết là.
Tại sao cái bình ga nó lại nổ? Cái lúc mà nó phát nổ á, là cái đáy của bình ga là nó.
Phọt ra ngoài. Còn cái thân bình với lại cái đầu bình thì nó vẫn ở trong cái bếp ga.
Quán lẩu nướng này có địa chỉ tại huyện An Dương, Hải Phòng đã phải đóng cửa sau vụ nổ bình ga mini.
Khi khách vào ăn lẩu, 6 người đã bị thương sau vụ nổ, phải nhập viện cấp cứu. Hiện nay, nhiều nhà hàng.
Quán ăn có phục vụ lẩu.
Vẫn bất chấp nguy hiểm khi tái sử dụng nhiều lần bình ga mini.
Những cái vỏ ga này là đều vỏ ga nạp lại này. Là chị phải bỏ đi hết luôn.
Sử dụng cái này là mình cũng sai rồi nhá. Sử dụng những cái vỏ ga mà nạp lại này là cũng sai rồi, chất lượng gì sơn lại.
Thường những bình ga mà tái chế sử dụng là do một số cá nhân kinh doanh ga, người ta nạp từ những cái bình ga dân dụng.
Hoặc là bình ga to nạp sang thì bản chất là cái lượng khí ga mà ở trong bình to với cái khí ga nạp cho bình du lịch là hai loại ga nó có tính chất nổ khác nhau.
Chính vì vậy nên là nếu mà nạp từ bình to sang bình nhỏ thì là cái độ an toàn không cao và nguy cơ nổ rất lớn.
Và đặc biệt là những cái bình nhỏ thì là dùng nhiều lần rồi thì nó có dấu hiệu là hoen gỉ.
Và cái khả năng mà đảm bảo an toàn chống nổ là cũng không đảm bảo. Vì lợi nhuận.
Do có giá thành rẻ, nhiều người dân, nhất là tại các khu nhà trọ công nhân, sinh viên vẫn rất chủ quan khi sử dụng bình ga mini đã qua tái sử dụng nhiều lần.
Cũng vì lợi nhuận mà một số cơ sở kinh doanh đã thu gom vỏ bình ga mini đã qua sử dụng, sơn lại những bình ga bị rỉ sét và nạp lại bằng nguồn ga khác với giá rẻ hơn để bán cho khách hàng.
Hiểm họa nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đối với các trường hợp mà các cái trạm san nạp mà nếu mà không được cấp chứng nhận đủ điều kiện hoặc là đã hết.
Thời hạn của giấy chứng nhận đủ điều kiện mà anh vẫn tiếp tục tiến hành san nạt thì sẽ bị xử phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Còn tại Nghị định số 144 năm 2021 của Chính phủ thì cũng đã có quy định.
Trong trường hợp nếu như mà san nạp chiết trái phép các chất hàng có nguy hiểm cháy nổ.
Ở đây chính là cái khí đốt hóa lỏng, cái ga thì hoặc là cái hành vi san nạp mà không đúng nơi quy định và sử dụng các thiết bị chứa không đúng quy định.
Thì cũng sẽ có thể bị xử phạt.
Từ 15 đến 25 triệu đồng.
Hình ảnh nạn nhân của các vụ nổ bình ga mini chắc chắn sẽ là hồi chuông cảnh báo đến những người vẫn có tâm lý chủ quan.
Coi thường sự an toàn của mình và nhiều người khác khi có hành vi tái sử dụng bình ga mini.
Xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau một tuần nghỉ giữa kỳ họp, sáng nay Quốc hội khóa 15 bước vào đợt 2 của kỳ họp thứ 5.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội đã tiến hành thảo luận phiên toàn thể tại hội trường về dự án luật nhà ở sửa đổi.
Qua thảo luận vấn đề liên quan đến chính sách về nhà ở xã hội đã được các đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu đề nghị chính sách về nhà ở xã hội cần hướng tới các mục tiêu rõ ràng và khả thi hơn.
Cụ thể cần tập trung vào mục tiêu cốt yếu của phát triển nhà ở xã hội, đáp ứng nhu cầu có nơi ở phù hợp cho người dân.
không phải là đáp ứng nhu cầu sở hữu nhà ở. Nếu quy định nhà ở xã hội chỉ dành cho thuê như kinh nghiệm của các nước thì sẽ không xảy ra tình trạng người có thu nhập cao tranh mua thuê nhà ở xã hội với người có thu nhập thấp, không tạo ra sự bất bình đẳng xã hội. Nên chăng có quy định tách riêng về nhà ở giá rẻ với nhà ở xã hội thì sẽ hợp lý, vì nhà ở giá rẻ có thể mua và cho thuê và bản chất là nhà thương mại, còn nhà ở xã hội thì chỉ nên để cho thuê. Có.
Như vậy thì người dân, nhất là người có thu nhập thấp ở đô thị mới có hy vọng được tiếp cận nhà ở xã hội.
Về đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội tại điều.
73, nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần làm rõ và cân nhắc bổ sung đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ nhà ở xã hội. Khái niệm nhà ở xã hội là nhà ở dành cho các đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ của nhà nước về nhà ở theo quy định của pháp luật.
Dự thảo luật cần làm rõ, sâu sắc hơn về nội dung chính sách cho từng loại hình đối tượng.
Đáp ứng yêu cầu chung phát triển kinh tế xã hội, trong đó cần xác định rõ và đúng, thống nhất nội hàm nhà ở xã hội. Và tôi đề nghị cũng hiểu mở rộng hơn khái niệm về.
Cần tránh quan niệm bất thành văn nhà ở xã hội là nhà ở cho đối tượng loại 2.
Giá rẻ đi cùng với chất lượng kém, không đảm bảo các điều kiện sử dụng cho người dân.
Cũng như đã tồn tại ở một số dự án thời gian qua và nhất là vấn đề nhà ở tái định cư gây bức xúc trong dư luận.
Mức giảm trừ gia cảnh đối với thuế thu nhập cá nhân đã không còn phù hợp với sự biến động liên tục của mặt bằng giá chung.
Muốn mua được nhà phải có tích lũy, nhưng với nhiều gia đình mặc dù thu nhập chịu thuế nhưng phần thu nhập còn lại.
Sau khi giảm trừ gia cảnh phải gánh nhiều khoản chi phí như tiền nhà, tiền điện nước, hàng hóa, dịch vụ, chi phí cho con đi học.
Nên thực chất họ vẫn là những người có thu nhập thấp, khó tiếp cận nhà ở.
Bên cạnh đó, quy định về đối tượng và điều kiện hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội còn có những điểm chưa thật sự công bằng.
Tôi lấy ví dụ quy định chỉ công nhân, người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp được hưởng chính sách.
Như vậy, chưa đảm bảo công bằng giữa công nhân trong và ngoài khu công nghiệp.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cũng.
Đề nghị rà soát quy định về nhà ở lưu trú của công nhân trong dự thảo luật thống nhất với luật đầu tư hiện hành.
Bên cạnh đó cần có quy định về chính sách đối với nhà ở cho thuê do hộ gia đình, cá nhân đầu tư xây dựng.
Thưa quý vị, và chiều nay theo dự kiến chương trình kỳ họp đợt 2, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật giá sửa đổi.
Trước đó, theo báo cáo gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội về tiếp thu giải trình các ý kiến góp ý dự thảo luật giá sửa đổi.
Chính phủ thống nhất định giá tối đa giá trần với dịch vụ.
Vận chuyển hành khách hàng không nội địa và sách giáo khoa, không đưa mặt hàng sữa dành cho người cao tuổi và thịt lợn vào danh mục hàng bình ổn giá.
Việc giữ giá trần vé máy bay, sách giáo khoa để bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng, người học, đặc biệt là với những người có thu nhập thấp.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, từ năm 2013 đến nay, giá dịch vụ kiểm định xe cơ giới không thay đổi.
Và trong khi đó lạm phát liên tục tăng cao, tiền trượt giá, thậm chí là lương cơ bản thì cũng được tăng nhiều lần.
Việc này đã khiến cho các đơn vị đăng kiểm gặp khó khăn trong xoay sở chi phí hoạt động.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết việc sụt giảm lượng phương tiện đến đăng kiểm trong thời gian vừa qua do thay đổi quy định về chu kỳ kiểm định.
Miễn đăng kiểm lần đầu xe cơ giới cũng đã khiến cho các trung tâm đăng kiểm bị sụt giảm doanh thu và khó khăn trong duy trì hoạt động.
Cục cũng đề xuất tăng giá dịch vụ kiểm định ô tô thêm từ 30.000 đến 220.000 đồng tùy theo loại xe và 50.000 đồng phí lập hồ sơ với xe miễn đăng kiểm.